Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, chiều nay, Thủ tướng Pháp ngài Edouard Philippe.
Đã có buổi hội đàm với Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tại Hội trường Thống nhất.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhiệt liệt chào mừng ngài Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao.
Cộng hòa Pháp đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Bí thư đánh giá cao ưu tiên của chính phủ Pháp về hợp tác phát triển với thành phố trong thời gian qua.
Hiện thành phố là địa phương đi đầu về năng suất lao động, đóng góp khoảng 30% tổng thu ngân sách của cả nước.
Bề dày lịch sử giao lưu văn hóa với Pháp như nhà hát thành phố, nhà thờ Đức Bà.
Thành phố đang triển khai nhiều dự án hợp tác với Pháp tại Trung tâm Đại học Pháp, Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Viện Trao đổi Văn hóa với Pháp, Trường Quốc tế Pháp, Viện Tim, Trung tâm Y tế Việt Pháp.
Thủ tướng Pháp đánh giá cao hợp tác giữa thành phố và Pháp trên nhiều lĩnh vực kinh tế, y tế, văn hóa, giáo dục.
Đồng thời mong muốn thành phố tiếp tục hỗ trợ Pháp triển khai dự án Ngôi nhà Pháp và dự án mở rộng trường quốc tế Pháp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh doanh nghiệp Pháp đầu tư vào các lĩnh vực xây dựng đô thị thông minh.
Khu đô thị khởi nghiệp sáng tạo, công nghệ cao, đào tạo nhân lực công nghệ 4.0, biến đổi khí hậu, xử lý rác thải.
Và thành phố mong muốn hợp tác với các chuyên gia Pháp để triển khai các kế hoạch bảo tồn các di tích văn hóa lịch sử.
Kiến trúc mang dấu ấn đặc trưng của khu vực Sài Gòn, Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.